Chỉ còn một tháng nữa là hết năm 2019, nhưng các cấp các ngành không được chủ quan.
Tiếp tục thực hiện các mục tiêu trọn vẹn kế hoạch đã đề ra.
Phân đấu hoàn thành cao nhất kế hoạch năm 2019 của tất cả các ngành, các lĩnh vực.
Địa phương nào chưa hoàn thành thì chưa hoàn thành tốt kế hoạch thì phải gấp rút hoàn thành.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 11 diễn ra vào sáng nay.
Theo báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, chỉ số giá tiêu dùng tháng 11 năm 2019 tăng 0,96% so với tháng trước.
Do giá thịt lợn và các thực phẩm chế biến từ thịt tăng cao.
Tuy nhiên, CPI bình quân 11 tháng năm 2019 chỉ tăng 2,57% so với bình quân cùng kỳ.
Đây là mức tăng thấp nhất trong 3 năm gần đây.
Kim ngạch xuất khẩu tiếp tục tăng khá, xuất siêu 9,1 tỷ đô la Mỹ, vốn FDI thực hiện đạt 17,6 tỷ đô la Mỹ.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thủ tướng yêu cầu cần phải đẩy mạnh vốn đầu tư công đạt mức giải ngân cao nhất trong tháng 12.
Đến hết tháng 1 năm 2020 theo quy định đối với vốn năm hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng nhận định đây là việc quan trọng nhưng nhiều bộ ngành và địa phương chưa tập trung. Tôi nói về giải ngân, nhưng mà tôi cũng nói là không để xảy ra tham nhũng, lợi ích nhóm, lãng phí, thất thoát, kém hiệu quả trong sử dụng vốn đầu tư công. Là yêu cầu thứ hai thì nói chứ không phải mình dùng giải ngân sớm nhưng mà xảy ra cái tình trạng phức tạp sau này cũng vấn đề. Và để đảm bảo mục tiêu tăng trưởng về tín dụng, tôi yêu cầu ngân hàng nhà nước tiếp tục đáp ứng nhu cầu phát triển sản xuất kinh doanh cuối năm và kế hoạch đầu năm 2020. Bây giờ hạ lãi suất rồi, rất hoan nghênh các đồng chí, nhưng mà tiếp tục bơm vốn vào cho sản xuất những cái ngành hàng mà chúng ta coi là lợi thế. Sản xuất công nghiệp, chế biến chế tạo, khai khoáng hiện đang giảm.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương và một số địa phương cần phải ra soát, xem vướng mắc chỗ nào để khắc phục. Bộ Công an và Ngân hàng Nhà nước cần phối hợp để kiểm soát chặt chẽ tín dụng đen, cho vay nặng lãi, tránh loại tội phạm này gia tăng. Bộ Tài chính tập trung hoàn thành dự án.